Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức lễ công bố và trao quyết định thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương năm 2023.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi lễ. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đại diện lãnh đạo báo Công an Nhân dân, Truyền hình Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân, các phòng ban trực thuộc cục.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương đối với 9 đồng chí.
Quyết định của Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân về việc thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương đối với 85 đồng chí trực thuộc cục.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong gửi lời chúc mừng tới các cán bộ chiến sĩ được thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương trong năm 2022.
Giao nhiệm vụ cho cán bộ lãnh đạo, phóng viên, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân thời gian tới.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong nhấn mạnh, giai đoạn từ sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đến năm 2025.
Nhiệm vụ của toàn lực lượng công an nhân dân cũng như lực lượng truyền thông công an nhân dân là hết sức nặng nề.
Đòi hỏi sự bứt phá trong việc hiện đại hóa lực lượng theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thay mặt 94 cán bộ chiến sĩ được thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương dịp này, Thượng tá Nguyễn Văn Thịnh, Phó Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân.
Hứa sẽ cùng cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị mà đồng chí Cục trưởng giao cho.
Cố gắng trau dồi tư tưởng chính trị, chuyên môn nghiệp vụ, đạo đức lối sống, thực hiện nghiêm điều lệnh công an nhân dân, hoàn thành tốt các nhiệm vụ.